Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, giữ vai trò chính trong việc ổn định các khớp nên khi dây chằng bị tổn thương.
Cũng đồng nghĩa nếu không được can thiệp kịp thời và đúng phác đồ.
Người bệnh sẽ đối diện với nguy cơ thay đổi cơ sinh học bình thường của khớp, bong sụn khớp, thoái hóa sụn.
Đáng lo ngại hơn cả là nguy cơ thoái hóa khớp sớm hơn so với tuổi sinh học.
Là bệnh viện độc quyền nhập khẩu dây chẳng nhân tạo, hệ thống bệnh viện đa khoa Tâm Anh.
Đã phẫu thuật tái tạo thành công nhiều ca đứt dây chằng chéo, thậm chí có cả những bệnh nhân đứt đa dây chằng.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Mình tên là Trần Thanh Phong, hiện tại đang kinh doanh về lĩnh vực hoa.
Lan ở thành phố Hồ Chí Minh. Cách đây hơn một năm thì tôi có đi đá banh và tôi bị chấn thương trong cái va chạm trong lúc đá banh đó.
Dạng như là mình nghe một cái cục ở ngay cái đầu gối của mình, thì mình lúc đó cũng đau, thì mình đi khám.
Thì bác sĩ nói là bị đứt dây chằng rồi, phải mổ.
Sau khi khám, tư vấn và giải thích cho bệnh nhân thì bệnh nhân có nhu cầu là mình chơi lại môn thể thao này.
Nhưng mà không muốn mất đi một cái bộ phận nào trên cơ thể mình.
Cho nên là bệnh nhân không đồng ý với phương pháp.
Mổ lấy gân tự thân.
Thì bệnh viện Tâm Anh mới tư vấn và triển khai một cái phương pháp mới, đó là phương pháp dây chằng nhân tạo.
Có nghĩa là sao? Có nghĩa là một sợi dây chằng làm bằng cái sợi polyethylene cực kỳ vững chắc.
Và có thể thế cho sợi dây chằng mà mình lấy tự thân ra.
Theo thông số của nhà sản xuất, các sợi dây chằng nhân tạo mềm mại này có khả năng chịu lực lên tới 300 kg.
Phẫu thuật nội soi cũng là một phương pháp can thiệp ít xâm lấn, hạn chế nguy.
Cơ chảy máu, giảm đau.
Bệnh nhân chỉ cần gây tê tủy sống, hoàn toàn tỉnh táo để theo dõi diễn biến ca mổ.
Trong vòng 60 phút qua màn hình, vui vẻ trao đổi chuyện trò cùng bác sĩ.
Một ngày sau phẫu thuật, bệnh nhân đã nhanh chóng phục hồi, đi lại nhẹ nhàng và chủ động các sinh hoạt cá nhân.
Các chuyên gia cũng đã hướng dẫn cụ thể để bệnh nhân tiếp tục thực hiện các bài tập vật lý trị liệu.
Nhằm phục hồi chức năng sau phẫu thuật.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hội tụ đầy đủ nhiều ưu điểm vượt trội về cơ sở vật chất.
Hệ thống trang thiết bị cùng đội ngũ chuyên gia bác sĩ hàng đầu Việt Nam.
Tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tiên phong cập nhật các phương pháp điều trị mới và hiệu quả nhất.
Đồng thời là nơi duy nhất sử dụng dây chằng nhân tạo cho các bệnh nhân đứt dây chằng.
Từ nay, ngay tại Việt Nam, bệnh nhân đã có thể lựa chọn phương pháp phẫu thuật này mà không còn phải ra nước ngoài tốn kém điều trị.
Đây thực sự là một tin vui đặc biệt dành cho các vận động viên chuyên nghiệp tại Việt Nam. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.